Cùng với đó là mục tiêu kiểm soát bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong sản xuất chế biến, kinh doanh trong dịp Tết Nguyên đán 2018 đang đến gần.
Trong tuần qua, tuần lễ an toàn thực phẩm Tết 2018 đã diễn ra nhằm phục vụ nhu cầu mua sắm thực phẩm của người dân.
Với những tiêu chí khắt khe bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, chương trình đã thu hút được đông đảo người dân thủ đô đến tham dự.
Tuần lễ an toàn thực phẩm 2018 do Ban chỉ đạo chương trình bữa ăn an toàn kết hợp với Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sở Công Thương Hà Nội phối hợp nhằm mục tiêu đảm bảo chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán và phục vụ người dân đón Tết an toàn.
Đồng thời thông qua đó giúp ổn định sản xuất kinh doanh, phát triển và cạnh tranh lành mạnh.